Thưa quý vị, xe cơ giới hết niên hạn sử dụng sẽ không được đăng kiểm để lưu hành.
Nhưng thực tế tại nhiều địa phương, chủ phương tiện vẫn lưu hành lén lút qua mặt cơ quan chức năng.
Không ít vụ tai nạn giao thông đường bộ đã xảy ra liên quan đến phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Hàng chục ngàn xe cơ giới hết niên hạn sử dụng và việc thu hồi các phương tiện giao thông này như thế nào?
Đang là bài toán nan giải của các cơ quan chức năng.
Theo thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam, tổng số xe hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 là 16.661 xe ô tô.
Trong đó có 2.618 xe chở người và 14.043 xe chở hàng.
Tuy nhiên vẫn còn không ít phương tiện trong số đó vẫn đang lưu thông.
Và các phương tiện này sẽ không được kiểm định về sự an toàn, điều đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Các phương tiện đó sẽ quá cái thời hạn kiểm định thì sẽ không còn đủ các cái tiêu chí về cái an toàn khi mà lưu thông.
Chính vì vậy có thể xảy ra các cái rủi ro và các cái yếu tố nó gây mất an toàn giao thông khi mà cái phương tiện đó lưu thông ở trên đường.
Nếu mà các phương tiện mà không được kiểm định về khí thải qua mỗi kỳ kiểm định.
Thì cũng có thể là gây phát thải quá cái mức cho phép đối với môi trường.
Trên thực tế đã có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra do loại phương tiện này gây ra.
Tiêu biểu như ngày 11 tháng 12 năm 2019, xe 15 chỗ mang biển kiểm soát Hà Nội đâm vào vách núi tại dốc Phà Bủn.
Huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã khiến ba người chết.
Thông tin từ lực lượng chức năng cho thấy chiếc xe này đã hết niên hạn sử dụng từ tháng 1 năm 2017 nhưng vẫn hoạt động.
Các quy định về niên hạn sử dụng của phương tiện.
Đã được ban hành, số phương tiện hết hạn sử dụng cũng được công bố thường xuyên.
Nhưng thực tế rất ít trường hợp chấp hành theo quy định.

Trường thì chúng ta phải có giải pháp mà thu hồi, ví dụ như ắc quy và một số cái bộ phận linh kiện về điện là chúng ta phải thu hồi để đảm bảo trong sạch môi trường. Hiện tại thì mình chỉ thực hiện là tuyên truyền đến chủ phương tiện về cái công tác thu hồi thôi, cũng chưa có một chế tài nào cụ thể để các cái chủ phương tiện tự nguyện đến nộp các cái phương tiện đã hết hạn.
Tuy vậy, tỷ lệ thu hồi phương tiện này đạt rất thấp.
Tại Hà Nội, 2 năm qua, cơ quan chức năng mới chỉ thu hồi được 3 trên tổng số hơn 2.000 xe hết niên hạn sử dụng.
Trước tình hình đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Và Công an tp Hà Nội báo cáo kết quả xử lý phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Thưa quý vị, tổng số phương tiện phải thu hồi đăng ký, biển kiểm soát và dừng lưu hành lên tới 200.000 xe.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay, toàn quốc mới thu hồi được hơn 14 xe, chỉ đạt gần 30%.
Hàng loạt quy định về xe hết niên hạn sử dụng đã được đưa ra nhưng lại không đi kèm với chế tài. Vậy làm thế nào để hạn chế được xe hết niên hạn sử dụng?

tuy nhiên tổng số phương tiện phải thu hồi đăng ký biển kiểm soát và dừng liêu hành lên tới hai trăm linh xe chỉ đạt gần ba mươi
Nếu xe đầy đủ giấy tờ chứng minh là tài sản riêng thì không thể tịch thu, loại bỏ được.
Việc thu hồi này thì cái trách nhiệm chung là trước hết là những cái cơ quan liên quan quản lý nhà nước chúng ta đều phải có trách nhiệm phối hợp để thu hồi.
Và cái việc thu hồi cũng có trách nhiệm nữa của cơ quan sản xuất cung cấp ra thị trường các phương tiện đó.
Tôi nói ví dụ như là một cái xe ô tô Honda.
Đấy, do.
Công ty Honda cung cấp ra thì sau này cái ắc quy của công ty Honda thì công ty Honda cũng phải trách nhiệm trong vấn đề thu hồi lại và xử lý các cái ắc quy cũ nát do Honda sản xuất ra.
Chính vì vậy là tôi nghĩ là để mà thực hiện được cái việc thu hồi các phương tiện thì ngoài các cái chế tài cũng như là phối hợp với cơ quan chức năng thì cũng phải có chính sách đối với các cái chủ phương tiện mà có những phương tiện hết hạn.
Xe là tài sản thuộc sở hữu cá nhân nên việc thu hồi xe hoặc linh kiện có thể gây ô nhiễm môi trường là không dễ.
Hàng năm, số lượng xe cơ giới hết niên hạn sử dụng càng tăng lên. Để giải quyết tình trạng này, cần sớm có những quy định chặt chẽ. Bên cạnh những nỗ lực của cơ quan chức năng, trên hết là nêu cao ý thức của người tham gia giao thông, chủ phương tiện để bảo vệ chính mình và những người khác khi tham gia giao thông và hạn chế ô nhiễm môi trường.